Chiều qua mùng 3 tháng 8, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương cùng đoàn công tác của Ban Kinh tế Trung ương thăm và làm việc tại Quảng Bình.
Tại buổi làm việc, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình Hoàng Đăng Quang đã báo cáo với đồng chí trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Và đoàn công tác về tình hình kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng 6 tháng đầu năm 2015.
Vấn đề khắc phục thiệt hại do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm biển của tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình đánh giá cao kết quả đạt được của tỉnh Quảng Bình.
Trên các lĩnh vực trong những tháng đầu năm 2015.
Đặc biệt, cấp ủy chính quyền các cấp đã thực hiện nhiều biện pháp để ổn định đời sống cho ngư dân.
Và bảo đảm an ninh trật tự sau vụ ô nhiễm môi trường biển thời gian qua.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị tỉnh Quảng Bình cần tập trung phát triển kinh tế xã hội.
Mang tính bền vững dựa trên những thuận lợi về điều kiện tự nhiên và vị trí địa lý của tỉnh.
Nhất là lĩnh vực du lịch.
Ban Kinh tế Trung ương sẽ hỗ trợ tỉnh Quảng Bình xây dựng quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Đến năm 2030 và tầm nhìn 2035, đồng thời tiếp tục đồng hành với tỉnh Quảng Bình.
Trong việc tháo gỡ khó khăn, phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong giai đoạn 2016-2020 và những năm tiếp theo.